Trải qua 9 năm tổ chức, lễ hội Xuân Hồng đã thu hút được hàng nghìn người tham gia, góp phần giảm bớt tình trạng khan hiếm máu trầm trọng sau mỗi dịp Tết Nguyên đán.
Nối tiếp thành công của những năm trước và sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện thành phố Hà Nội.
Và Hội Thanh niên vận động hiến máu Hà Nội tổ chức lễ hội Xuân Hồng lần thứ 10, đồng thời phát động chiến dịch hưởng ứng sự kiện toàn cầu Ngày Thế giới tôn vinh người hiến máu 14 tháng 6.
Lễ hội Xuân Hồng là lễ hội hiến máu lớn nhất cả nước, được Viện Huyết học Truyền máu Trung ương khởi xướng từ năm 2008 đến nay.
Trải qua 9 năm tổ chức, lễ hội Xuân Hồng đã tiếp nhận được gần 51.000 đơn vị máu, góp phần quan trọng trong việc bảo đảm lượng máu cho điều trị dịp sau Tết Nguyên đán.
Nâng cao nhận thức của người dân về hiến máu tình nguyện, thay đổi quan điểm hiến máu đầu xuân.
Lễ hội Xuân Hồng đã vượt qua chương trình hiến máu thông thường, đưa hiến máu trở thành một không gian văn hóa lành mạnh, bổ ích và thiết thực trong những ngày đầu xuân mới.
Đây là nơi hội tụ những tấm lòng nhân ái của cả nước cùng chia sẻ giọt máu vì người bệnh.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã đề xuất là tổ chức lễ hội Xuân Hồng là một ngày hội hiến máu lớn.
Mục đích thứ nhất là tiếp nhận được một lượng máu đủ lớn, kịp thời bổ sung ngay.
Mục đích thứ hai là góp phần xóa bỏ một cái quan niệm chưa được đúng lắm ở trong cộng đồng, cho rằng nếu hiến máu đầu năm thì cả một năm là bị mất may mắn.
Và vấn đề thứ ba nữa là đây là cái đợt tập dượt, cái này cũng rất quan trọng cho cán bộ y tế để mà tiếp nhận lượng máu lớn, đề phòng những cái thảm họa xảy ra.
Một cái việc nữa là.
Lan tỏa cái phong trào hiến máu nhân đạo trong cả nước.
Thì cho đến bây giờ sau 9 kỳ, hôm nay là kỳ thứ 10, thì chúng tôi nhận thấy tất cả những cái mục đích đấy đề ra đã được hoàn thành rất xuất sắc.
Tại Hà Nội, lễ hội Xuân Hồng được tổ chức đều đặn hàng năm vào khoảng sau rằm tháng Giêng năm 2000.
Đánh dấu 10 năm sự kiện lễ hội Xuân Hồng được tổ chức với thông điệp hiến giọt máu đào, trao đời sự sống.
Dự kiến thu hút khoảng 30.000 lượt người tham gia và tiếp nhận tối thiểu.
8.000 đơn vị máu phục vụ cho nhu cầu cấp cứu và điều trị tại hơn 170 bệnh viện khu vực miền Bắc.
Góp phần khắc phục tình trạng khan hiếm nguồn người hiến máu dịp sau Tết Nguyên đán.
Năm ngoái em cũng đã đến nơi này rồi, cái này rất là nghĩa cử rất là cao đẹp.

Mình đi hiến máu để cứu người.
Em cũng nghĩ là khi nào em cần đến máu thì người ta sẽ cứu mình thôi.
Tôi hiến máu lần thứ 7.
Tôi mong muốn cái chương trình này sẽ phát triển trên toàn quốc.
Tính đến thời điểm này, sự kiện lễ hội Xuân Hồng đã được nhân rộng ở nhiều tỉnh và thành phố trên cả nước.
Là phong trào với nghĩa cử cao đẹp đầy tính nhân văn trong cộng đồng.
Nhận được sự quan tâm và ủng hộ của các cấp các ngành cùng toàn thể nhân dân.